Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 4 đối tượng cầm đầu đường dây tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Xảy ra tại tỉnh Quảng Ninh và một số tỉnh thành khác.
Bốn đối tượng bao gồm Bùi Thị Thúy Hạnh, Vũ Thị Thơm, Nguyễn Văn Chiến và Trần Thị Trung.
Cơ quan an ninh điều tra cũng đã khởi tố 6 bị can khác tham gia đường dây với vai trò trung gian.
Các đối tượng trong vụ án tìm kiếm, nhận tiền và làm hồ sơ cho nhiều cá nhân trong cả nước.
Sau đó thông qua công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Minh Group có địa chỉ tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Để đưa người xuất cảnh sang Hàn Quốc theo diện du lịch rồi tìm cách trốn ở lại lao động bất hợp pháp.
Tuy nhiên, nhiều cá nhân đã nộp tiền chi phí, đến nay chưa xuất cảnh sang Hàn Quốc.
Và chưa nhận lại được tiền đã đặt cọc. Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ vụ án.
Công an thị xã Việt Yên, tỉnh Bắc Giang vừa bắt giữ đối tượng.
Lê Văn Lập, trú tại phường Tự Lạn, thị xã Việt Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lập đã có hành vi dán đè mã QR của mình lên mã QR thanh toán của các cửa hàng tạp hóa.
Quán thịt lợn và photo trên địa bàn thị xã Việt Yên với mục đích chiếm đoạt số tiền của người mua.
Khi người mua hàng dùng điện thoại vào app chuyển tiền quét mã QR để giao dịch.
Chuyển khoản ngân hàng thì sẽ chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng lập.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã khai nhận bằng thủ đoạn này.
Từ ngày 15 tháng 1 đến nay, đối tượng đã chiếm đoạt được tổng số tiền hơn 23,7 triệu đồng.
Gây rối trật tự công cộng, 6 đối tượng sinh sống trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đã bị công an thành phố Hạ Long tạm giữ hình sự để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cụ thể, vào khoảng gần 2 giờ sáng ngày 12 tháng 5, nhóm đối tượng do Đỗ Tùng Dương cầm đầu.
Đi trên khoảng 10 xe mô tô mang theo dao phóng lợn, kiếm tự chế và vỏ chai bia.
Để gây dối trật tự công cộng.
Khi cả nhóm tới đoạn đường Hạ Long thuộc tổ 2 khu 2 phường Bãi Cháy.
Thì gặp nam thanh niên trú tại phường Bãi Cháy điều khiển xe mô tô vượt lên phía trước.
Đánh võng lạng lách, cả nhóm áp sát xe dùng dao phóng lợn đâm nạn nhân bị thương.
Đêm 8 tháng 5, rạng sáng ngày 9 tháng 5, nhóm đối tượng này cũng mang theo kiếm và chai thủy tinh.
Điều khiển xe mô tô phóng nhanh, lạng lách đánh võng trên đường, ném chai thủy tinh xuống đường.
Tuy nhiên không gây thương tích cho người khác.
Đi trộm cắp để lấy tiền mua súng nhằm trộm cắp hoặc cướp ngân hàng.
Hai thanh thiếu niên cùng chú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam vừa bị đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng phát hiện, ngăn chặn kịp thời khi chuẩn bị tẩu tán số tài sản trộm được.
Hai đối tượng này gồm Nguyễn Đức Mẫn và Trương Dũ Nhật Huy đã đột nhập căn nhà trên đường Nại Nam.
Thuộc phường Hòa Cường Bắc lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Chỉ sau vài giờ vào cuộc, công an quận Hải Châu đã xác định được nghi phạm là Mẫn và Huy.
Đang lẩn trốn tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam nên tổ chức bắt khẩn cấp.
Thu giữ vật chứng là 5 máy tính xách tay, một máy ảnh và một ống kính máy ảnh.
Với tổng giá trị tài sản là khoảng 128 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trương Dũ Nhật Huy để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an tỉnh Gia Lai vừa thông tin việc một thanh niên ở xã Iagre, huyện Đức Cơ.
Bị mời lên làm việc vì đăng tải thông tin sai sự thật về lực lượng cảnh sát giao thông trên TikTok cá nhân.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ phát hiện tài khoản TikTok có tên là FB Chi Anh.
Đăng tải hai video kèm nội dung có dấu hiệu sai sự thật, tiêu cực.
Liên quan đến hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông của Công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Bài đăng này đã thu hút hàng trăm nghìn lượt xem và bình luận tiêu cực về hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông.
Gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của lực lượng công an cũng như tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, người này xác nhận đoạn video không phải do mình tự quay mà được một người bạn gửi.
Và đăng tải với mục đích là câu like, câu view.
Người này đã thừa nhận hành vi vi phạm và cam kết gỡ bỏ video.
Công an tỉnh Gia Lai xác định hành vi của thanh niên này đã vi phạm về cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan chức năng đã nghiên cứu chứng minh rõ ràng lâu nay.
Đó là các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn do ăn hoa quả thì không thể bị phát hiện khi kiểm tra qua máy đo chuyên dụng.
Thế nhưng hiện nay, khi bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện.
Nhiều người vẫn dùng hoa quả làm lý.
Do bao biện cho hành vi vi phạm của mình.
Một trường hợp lái xe vi phạm bị tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số.
7, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Phát hiện khi thực hiện kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn trên đường Chu Văn An, quận Hà Đông.
Dù vi phạm đã được phát hiện bằng máy đo nồng độ cồn.
Thế nhưng người vi phạm này vẫn khẳng định là do mình thích ăn mận nên mới thế.

Là em ăn nhiều mận thôi.
Mình có biết là mình ăn được bao nhiêu quả hay như nào không anh?
Chắc phải nửa cân.
Ăn nửa cân mận đấy ạ.
Với lý do trên, tổ công tác đã giải thích cho lái xe ngồi nghỉ và uống nước.
Sau đó mới thổi lại, nhưng vẫn phát hiện có vi phạm nồng độ cồn.
Sau khi kiểm tra thì người vi phạm có đưa ra lý do là người ta ăn nhiều mận.
Nên là có nồng độ cồn trong hơi thở.
Thì tổ công tác cũng đã giải thích cho người vi phạm biết.
Là việc ăn trái cây có thể sinh ra cồn ngay tức khắc khi đó.
Sau khi ăn, nhưng mà sau khi khoảng 5 đến 7 phút.
Tổ công tác đã mời người vi phạm sử dụng nước lọc.
Đóng chai nguyên để mà người vi phạm xúc miệng ký.
Và cho nghỉ thêm 1-2 phút nữa.
Tổng thời gian khoảng sau 10 phút.
Từ làn thở trước đến làn thở sau.
Lần thử sau chúng tôi tiếp tục kiểm tra lại.
Và người vi phạm vẫn có nồng độ cồn trong hơi thở.
Thì cái việc người ta đưa ra lý do là.
Đó sử dụng hoa quả phát sinh gây ra cồn.
Như vậy là không thể chấp nhận được.
Và chúng tôi cương quyết xử lý.
Qua việc tăng cường xử lý kiên quyết các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Dù có bất kỳ lý do nào để bào chữa cho vi phạm.
chỉ trong quỹ một năm hai nghìn hai mươi bốn
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hơn 275.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Đặc biệt qua việc xử lý nghiêm.
Cũng đã đạt được những tín hiệu tích cực.
Tạo tính răn đe.
Người dân dần nâng cao ý thức.
Không sử dụng rượu bia khi lái xe.
Và loại bỏ dần những ẩn họa bên tay lái.
Qua những giải pháp đồng bộ của các cơ quan chức năng.
Chúng tôi muốn tất cả những người tham gia giao thông.
Phải hình thành cái thói quen.
Tức là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Để kéo giảm tất cả những cái nỗi đau.
Do tai nạn giao thông.
Do cái vi phạm nồng độ cồn gây ra.
Việc lực lượng cảnh sát giao thông xử lý triệt để các vi phạm về nồng độ cồn.
Đang tạo những chuyển biến trong nhận thức.
Đối với người dân khi tham gia giao thông.
Chính vì thế, hơn lúc nào hết.
Mỗi người dân cần tuân thủ và chấp hành.
Nghiêm các quy định khi tham gia giao thông.
Không sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện.
Để đảm bảo an toàn cho chính bản thân mình và mọi người.
Thông tin liên quan đến vụ khai thác khoáng sản trái phép.
Tại huyện Hàm Tân do đối tượng Nguyễn Hữu Chính cầm đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đã khởi tố bắt tạm giam Phan Đình Trọng Huy.
Lê Hoàng Khôi, Nguyễn Thành Công và Nguyễn Văn Trung.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Từ tháng 8 năm ngoái cho đến nay.
Chính cùng với các đồng phạm đã khai thác trái phép.
Trên 25.000 mét khối cát đưa về bãi tập kết ở xã Sơn Mỹ.
Sau đó dùng xe tải ben vận chuyển đến xã Bình Châu.
Huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiêu thụ.
Quá trình điều tra xác định bốn đối tượng Trung, Khôi, Công và Huy.
Có vai trò đồng phạm giúp sức tích cực cho Chính.
Trong việc cảnh giới khai thác cát và vận chuyển cát đi tiêu thụ.
Khám xét nơi ở của Trung và Huy, cơ quan chức năng thu giữ.
Hai phương tiện cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó, Chính đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân.
Khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về sử dụng đất đai.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã tiến hành khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng internet.
Các đối tượng gồm Dương Quốc Quân sinh năm 1997, Dương Triệu Phú sinh năm 2004 là em ruột của Quân.
Trú tại huyện Lấp Vò và Tiêu Thái Hưng sinh năm 1993 là cậu vợ của Quân, trú tại huyện Lai Vung.
Trước đó vào ngày 13 tháng 5, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đồng Tháp chủ trì, phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an và các phòng nghiệp vụ đã đồng loạt triển khai 5 tổ công tác bắt giữ nhiều đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 10 điện thoại di động, 18 máy tính xách tay cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Kết quả đối chiếu tài khoản ngân hàng và dữ liệu điện thoại, dữ liệu điện tử thu thập xác định đường dây đánh bạc qua mạng internet.
Do Quân cầm đầu cùng các đối tượng đã hoạt động từ tháng 9 năm 2022 cho đến nay.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc lên đến trên 300 tỷ đồng và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau gần một tuần kiên trì và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Thường Tín, Hà Nội đã truy xét.
Bắt giữ 4 đối tượng liên quan đến vụ cướp hai xe máy trong đêm.
Bốn đối tượng này tuổi đời rất trẻ, do thiếu sự quan tâm quản lý của gia đình đã dẫn đến hành vi phạm tội.
Đêm ngày 9 tháng 5, Công an huyện Thường Tín nhận được trình báo của hai thanh niên về việc bị nhóm 4 đối tượng đi hai xe máy không biển số chặn đường.
Dùng dao đe dọa cướp hai xe máy Honda Vision.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện khẩn trương phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Triển khai các biện pháp điều tra truy xét.
Liên tục trong một tuần, nhiều mũi trinh sát của công an huyện Thường Tín, phòng cảnh sát hình sự đã tỏa đi nhiều địa phương để điều tra xác minh.
Từ chiều ngày 14 tháng 5 đến dạng sáng ngày 15 tháng 5, lần lượt 4 đối tượng đã bị bắt giữ ở nhiều địa điểm.
Các đối tượng trong vụ án bao gồm Bùi Văn Chiến sinh năm 2006, Đinh Công Dũng sinh năm 2005, Tạ Quang Linh sinh năm 2007.
Cả ba đều trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình và đối tượng Bùi Hoàng Anh, sinh năm 2000.
Trú tại huyện Yên Thủy, Hòa Bình.
Bạn Chiến có rủ bọn cháu là tối đi cướp, là có cháu với bạn Linh với bạn.
hông khí là bạn linh cầm một con dao dài khoảng năm mươi cm cho bạn chiến đưa
Bọn cháu là đi vậy, là bọn cháu hiểu ý nhau là đi cướp ạ. Bọn cháu có chuẩn bị là cháu mặc một áo mưa và bạn Linh cũng mặc một áo mưa. Và bạn Chiến với bạn Hoàng Anh thì mặc hai áo khoác xong có mũ ạ.
Khí là bạn Linh cầm một con dao dài khoảng 50 cm do bạn Chiến đưa. Mục đích là để có kiểu gọi là người ta không đưa xe thì là dọa đánh người ta. Khi mà đi thì chúng tôi xác định những người đi SH và chỗ vắng người ạ, tầm 10, hơn 10 giờ, 11 giờ ạ. Đêm. 11 giờ đêm ạ.
Không có người là chúng cháu sẽ dùng hành vi cướp ạ.
Các đối tượng đều có tuổi đời còn trẻ nhưng thiếu sự quan tâm quản lý giáo dục của gia đình.
Khi thiếu tiền tiêu xài, các đối tượng đã bàn bạc rủ nhau đi cướp tài sản.
Để thực hiện hành vi, chúng chuẩn bị phương tiện là hai xe máy và tháo biển kiểm soát.
Mặc áo mưa, đeo khẩu trang che kín mặt, đem theo hung khí là con dao dài 40 cm.
Mục tiêu các đối tượng nhắm đến để cướp tài sản là người đi đường điều khiển xe máy loại xe SH hoặc Vision.
Xuất phát từ hiện trường thì chúng tôi lần theo các dấu vết.
Cũng như áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để tổ chức điều tra và để xác định đối tượng gây án.
Quá trình điều tra là trong thời gian là 4 đêm và 5 ngày thì tích cực điều tra.
Mặc dù là thời tiết nắng mưa rất là khó khăn và các điều kiện rất là khó khăn.
Nên là chúng tôi đã quyết liệt để làm sao bắt giữ được toàn bộ ổ nhóm.
Thực hiện hành vi cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng trên.
Trong quá trình điều tra thì chúng tôi đã bắt giữ được đầy đủ các đối tượng đã tham gia gây án.
Quá trình điều tra thì cơ quan điều tra công an thành phố là phòng pc 02 và công an huyện Thường Tín.
Đã thu giữ được hai phương tiện các đối tượng thực hiện để cướp tài sản.
Và thu giữ được hai vật chứng của vụ án là hai chiếc xe máy Honda Vision mà bị hại đã bị các đối tượng cướp.
Trong vụ án này, cơ quan công an đã làm rõ vai trò hành vi của những đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Vụ việc tiếp tục cho thấy những diễn biến phức tạp của tội phạm đường phố, tội phạm thanh thiếu niên.
Thường xuyên sử dụng hung khí là dao để gây án.
Đây cũng là nội dung đang được dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Đề cập đến trong việc đề xuất đưa dao vào danh mục vũ khí thô sơ.
Nhằm mục đích phòng ngừa, ngăn chặn loại tội phạm này.
Giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Huỳnh Tiến Thịnh sinh năm 1985, trú tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm ra quyết định khởi tố để điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm đã tiến hành khởi tố.
Và thi hành lệnh tạm giam đối với Huỳnh Tiến Thịnh để điều tra về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Cụ thể vào tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm.
Tiếp nhận đơn tố giác tội phạm của gia đình bị hại về việc cháu gái sinh ngày 30 tháng 12 năm 2009.
Trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh đã bị Thịnh xâm hại.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã tiếp tục thu thập đủ chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của Thịnh.
Đủ yếu tố để cấu thành tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Và đã quyết định bổ sung các quyết định khởi tố về hành vi này.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng.
Vừa ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Hồng Nhung sinh năm 2003.
Trú tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, qua triển khai các biện pháp phòng ngừa đấu tranh với tội phạm trên không gian mạng.
Công an huyện Hữu Lũng phát hiện có đối tượng nghi vấn dùng mạng xã hội Facebook.
Giao bán hoa trong dịp Tết Nguyên đán năm 2024 rồi lừa đảo chiếm đoạt tiền của người mua.
Kết quả điều tra đã làm rõ, trong tháng 1 đầu năm nay, Nguyễn Hồng Nhung đã 9 lần nhận tiền cọc.
Mua hoa thanh liễu của chị Hoàng Thị Lý trú tại xã Minh Sơn, huyện Hữu Lũng nhưng không giao hoa.
Mà chiếm đoạt toàn bộ số tiền cọc của chị Lý là 26 triệu 500 nghìn đồng.
Tại cơ quan điều tra, Nhung đã thừa nhận hành vi phạm tội và hiện công an huyện Hữu Lũng.
Đang củng cố hồ sơ, điều tra mở rộng vụ án để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Hà Nội vừa thông tin các lực lượng đã kịp thời hướng dẫn thoát nạn.
Cho hơn 50 người tại tòa nhà số 1174 đường Láng, phường Láng Thượng, quận Đống Đa.
Theo đó, vào khoảng 22 giờ 15 phút ngày hôm qua, nhận được tin báo xảy ra vụ cháy tại tầng 2 tòa nhà.
Số 1174 đường Láng, phường Láng Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Trung tâm thông tin chỉ huy công an thành phố đã điều động 7 xe chữa cháy tới hiện trường.
Triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực xảy ra cháy là hệ thống dây dẫn điện, tủ điện, khu lễ tân của phòng gym tầng 2 đã đóng cửa.
Ngay sau khi có mặt tại hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã phá rỡ, cắt cửa cuốn tại khu vực tầng 2 để chữa cháy, triển khai thoát khói và dập tắt đám cháy.
Đồng thời tiếp cận với khu vực.
Đang tập trung đông người tại tầng 3 và tầng 4, chấn an tinh thần người dân, đưa vào hướng dẫn.
Sử dụng bình thở, mặt nạ phòng độc để người dân thoát nạn an toàn lên tầng mái và qua cầu thang bộ.
Đến 22 h 36 phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, diện tích cháy khoảng 3 m hai, đám cháy không gây thiệt hại về người.
Thiệt hại về tài sản đang thống kê và hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động khiến 7 người thương vong tại tỉnh Bắc Giang.
Công an huyện Lạng Giang cho biết bước đầu đã xác định được nguyên nhân của vụ việc.
Theo đó, vào ngày hôm qua tại công trình xây dựng của chị Nguyễn Thị Ngân sinh năm 1983.
Ở tổ dân phố Đại Phú 1, thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang đã xảy ra vụ tai nạn lao động làm 7 người bị thương.
Qua khám nghiệm điều tra, công an huyện Lạng Giang xác định 7 người thợ xây trên đã sử dụng thang máy tự chế.
Dùng để vận chuyển vật liệu xây dựng đi từ tầng 4 xuống tầng 1.
Khi đi đến tầng 2, còn cách mặt đất khoảng 3 mét thì thang máy đã bị rơi tự do, dẫn đến cả 7 người bị thương.
Các nạn nhân đã được người dân đưa đi cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người lao động luôn phải có trách nhiệm và ý thức nghiêm túc.
Tuân thủ các quy định về các biện pháp an toàn lao động, luôn đặt các biện pháp phòng ngừa kiểm soát lên hàng đầu.
Tránh những tình huống đáng tiếc có thể xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa thi hành lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng Mai Ngọc Như Ý, 24 tuổi và Nguyễn Bảo Tịnh, 27 tuổi.
Cùng trú tại thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Mai Ngọc Như Ý có quan hệ yêu đương với chị Trần Huỳnh Như Ý.
Buồn bực chuyện chị bị chị ý chia tay thì đối tượng đã rủ Nguyễn Bảo Tịnh đi mua xăng đến đốt nhà của bạn gái cũ.
Hậu quả là gây cháy, thiệt hại tài sản cho gia đình của nạn nhân hơn 10 triệu đồng.
Trong khi đó, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng Đào Văn Trinh.
Sinh năm 1988, trú tại tổ 5 khối 3 thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào hồi 9 h 30 phút ngày hôm qua, tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn đang làm nhiệm vụ.
Tại khu vực nhà hàng Trúc Vàng, Phú Lộc 4, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Đã phát hiện đối tượng Đào Văn Trinh có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Qua kiểm tra trên người đối tượng, tổ công tác phát hiện hai gói nhựa bên trong chứa chất bột màu trắng.
Trinh khai nhận là heroin. Đối tượng hẹn mang theo tới địa điểm để giao bán cho khách.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản thu giữ tăng vật và đưa đối tượng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đào Văn Trinh, phát hiện và thu giữ trong tường bếp có 20 gói nhựa.
Và một túi ni lông đều chứa chất bột màu trắng, đối tượng khai là heroin.
Trinh đã cất giấu với mục đích là để bán lẻ kiếm lời và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan tỉnh vừa bắt giữ 4 đối tượng.
Có hành vi vận chuyển 4 kg vàng trái phép qua biên giới.
Tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan tỉnh.
Bắt quả tăng 4 đối tượng đi trên xe ô tô nhập cảnh từ Lào về Việt Nam có hành vi vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới.
Kiểm tra trên người bốn đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 4 kg vàng, tất cả đều không có giấy tờ hợp pháp.
Qua khai thác ban đầu, xác định ba đối tượng trú tại tỉnh Hải Dương và đối tượng còn lại trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Số tăng vật trên được các đối tượng mua từ thủ đô Viêng Chăn, Lào với giá 7,2 tỷ đồng để đưa về Việt Nam bán kiếm lời.
Vào chiều qua, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu vận chuyển khoảng 90.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc về cảng Hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại vùng biển cách Đông Nam Côn Đảo khoảng 120 hải lý, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra tàu có số hiệu BT 99900 TS.
Thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Võ Văn Tiếng trú tại tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Trên tàu có khoảng 90 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Do đó, lực lượng chức năng đã tạm giữ phương tiện và số dầu trên để tiếp tục điều tra xử lý.